Chiều tối nay ngày 28 tháng 11, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại tầng 3 tòa nhà CT2.
Khu trung cư Vimeco trên đường Nguyễn Chánh, phường Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo ghi nhận thì vụ cháy xảy ra vào lúc khoảng 18 giờ chiều nay.
Đáng chú ý là tại tầng 3, nơi xảy ra vụ cháy có một trường mầm non.
Tuy nhiên, một người dân tại đây cho biết khi đám cháy xảy ra thì các bé tại trường mầm non đã về hết.
Ngay sau khi đám cháy xảy ra, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã ngay lập tức có mặt.
Và triển khai công tác chữa cháy.
Đến 18 giờ 15 phút, đám cháy đã được khống chế dù khói đen vẫn bốc ra.
Theo thông tin cập nhật, rất may vụ hỏa hoạn không có thiệt hại về người.
Trong khi đó thì vào lúc 17 h chiều ngày 28 tháng 11, tại ngôi nhà hai tầng trên đường Hồ Bá Phấn.
Phường Phước Long A, quận 9, tp Hcm là cơ sở chuyên sản xuất gỗ nệm rèm cửa cũng đã xảy ra một vụ cháy.
Với nỗ lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy thì đến 19 h 15 phút, vụ cháy cơ bản đã được khống chế.
Rất đáng tiếc là vụ cháy đã khiến hai nạn nhân tử vong và một người bị thương.